Cảnh sát Mỹ thông báo đã bắt giữ 5 người liên quan đến vụ nổ súng sát hại nam thanh niên 19 tuổi.
Ở trung tâm mua sắm thương mại lớn nhất nước ở thành phố Bloomington, bang Minnesota vào tối 23 tháng 12.
Các đối tượng bị bắt gồm hai nam giới 18 tuổi và ba thanh niên 17 tuổi.
Những người này sẽ đối mặt với các cáo buộc giết người.
Một trong hai đối tượng 18 tuổi có thể là hung thủ nổ súng dẫn tới vụ án mạng.
Ngoài ra, cảnh sát đang truy tìm đối tượng khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 23 tháng 12.
Tại trung tâm thương mại Mall of America đã xảy ra xô xát giữa hai nhóm và một người đã rút súng bắn nạn nhân nhiều phát.
Vụ việc đã khiến nhiều người đang mua sắm hoảng loạn phải chạy đi tìm chỗ ẩn nấp và trung tâm bị phong tỏa trong vòng một giờ.
Vụ việc xảy ra đúng vào thời gian cao điểm mua sắm cho lễ Giáng sinh.